các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế.
Hộ chiếu vaccine bản chất là chứng nhận tiêm vaccine điện tử.
Trên chứng nhận này bao gồm 11 thông tin, đầy đủ các thông tin của người tiêm chủng.
Bao gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới.
Số mũi tiêm đã nhận, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine.
Nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Bản chất của hộ chiếu vaccine điện tử là mỗi người dân sẽ có mã qr.
Giống như mã qr trên ứng dụng pc covid hiện nay.
Điểm khác biệt là sử dụng các tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới và Liên minh châu Âu.
Để có thể xác minh thông tin lẫn nhau khi ra nước ngoài.
Hộ chiếu vaccine được sử dụng để chứng minh lịch sử tiêm chủng, khỏi bệnh của cá nhân.
Không thay thế cho các giấy tờ có giá trị xuất nhập cảnh khác như hộ chiếu, thị thực.
Giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế, giấy thông hành, thẻ tạm trú, thẻ thường trú, giấy miễn thị thực visa.
Hộ chiếu vaccine nước ngoài được coi là hợp lệ và.
Trực tiếp trên lãnh thổ Việt Nam nếu được công nhận chính thức hoặc tạm thời bởi chính phủ Việt Nam.
Lợi ích khi sở hữu hộ chiếu vaccine là bạn có thể mang theo bên mình và đến thăm một số quốc gia.
Mà không cần kiểm tra hay cách ly tại điểm đến.
Ngoài ra, đây cũng là một trong những giải pháp giúp phục hồi nền kinh tế.
Đặc biệt là các khối ngành liên quan đến du lịch.
Khi không có hộ chiếu vaccine, bạn không thể tiếp tục thực hiện các hoạt động bị hạn chế.
Do ảnh hưởng của covid mười chín tại một số quốc gia, bao gồm đi du lịch nước ngoài.
Những nước đã mở cửa trở lại và chấp nhận.
Hộ chiếu vaccine.
Tham gia các hoạt động đông người như đi club, sự kiện âm nhạc, xem phim, hội thảo.
Tham gia các sự kiện ngoài trời như các sự kiện kinh doanh hay lễ hội.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao, đến ngày 17 tháng 3.
Có 17 quốc gia chấp nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Trong đó bao gồm Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Nhật Bản, Australia, Belarus, Ấn Độ, Philippines, Campuchia, Maldives, Palestine.
Thổ Nhĩ Kỳ.
Ai Cập, Sri Lanka, New Zealand, Singapore, San Lucia và Hàn Quốc.
Tại hội nghị trực tuyến hướng dẫn triển khai cấp hộ chiếu vaccine covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín tại Việt Nam đã đạt mức rất cao trong khu vực và quốc tế.
Việt Nam hiện là một trong sáu nước có tỷ lệ bao phủ vaccine cao nhất thế giới.
Cả nước đã tiêm được hơn 200 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, tỷ lệ bao phủ mũi một vaccine cho người từ mười tám tuổi trở lên.
Là gần 100%, mũi hai là 99% và mũi ba đạt khoảng 50.
Đối với người từ mười hai đến mười bảy tuổi, tỷ lệ mũi một là 99% và mũi hai là chín mươi.
Ngoài ra, Bộ Y tế và các địa phương cũng đang chuẩn bị để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi vào giữa tháng 4.
Do vậy, hộ chiếu vaccine là một giải pháp giúp mọi người trở lại cuộc sống bình thường mới.
Bạn sẽ được cấp hộ chiếu vaccine khi thuộc một trong những đối tượng sau.
Đối tượng.
Một, tiêm chủng đủ hai liều vaccine ngừa covid mười chín như Moderna, AstraZeneca, Pfizer hoặc Sinopharm.
Tuy nhiên, hộ chiếu vaccine COVID-19 còn phụ thuộc vào thương hiệu vaccine được chấp nhận tại nước sở tại.
Ví dụ, một vài nước không chấp nhận vaccine Moderna hay Sinopharm.
Thì hộ chiếu của bạn không có hiệu lực ở những nước đó, dù đã trích đủ hai mũi tiêm chủng.
Đối tượng 2.
Khả năng miễn dịch tự nhiên kéo dài trong 180 ngày.
Sau khi bạn đã điều trị khỏi bệnh do kết quả xét nghiệm PCR dương tính với COVID-19.
Và hoàn thành giai đoạn tự cách ly tại nhà.
Để đảm bảo quyền lợi được cấp hộ chiếu vaccine.
Trước tiên, người dân cần xem thông tin về tiêm chủng trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử hoặc pc covid.
Để xác định dữ liệu tiêm chủng đã được các cơ sở tiêm chủng cập nhật lên hệ thống hay chưa.
Nếu thông tin đã chính xác, trong tuần tới, người dân sẽ nhận được hộ chiếu vaccine.
Trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử, pc covid hoặc trên trang thông tin của Bộ Y tế.
Đối với người dân chưa có thông tin các mũi tiêm trên hệ thống tiêm chủng quốc gia.
Người dân cần gửi phản ánh lên hệ thống tiêm chủng quốc gia.
Để được cập nhật dữ liệu hoặc liên hệ trực tiếp với cơ sở tiêm chủng để được cập nhật.
Nếu không có dữ liệu trên hệ thống, sẽ không được cấp hộ chiếu vaccine.
Đến nay, các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine.
Tuy nhiên, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an cho biết.
Tính đến ngày 30 tháng 3, nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 đã gửi sang khoảng 154 triệu mũi.
Trong đó có hơn 41 triệu mũi bị xác thực sai thông tin.
Ngoài ra, khoảng 41 triệu mũi chưa được gửi do đã cũ hoặc thiếu thông tin cơ bản.
Do đó, giải pháp được đề ra để làm sạch dữ liệu, bổ sung mũi tiêm cũ là cơ sở tiêm chủng địa phương.
Phải có trách nhiệm phối hợp với cơ quan công an bổ sung, xác minh, xác thực cũng như nhập dữ liệu trên hệ thống.
Ông Đỗ Trường Duy, Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin, Bộ.
Y tế đánh giá, nhiều cơ sở tiêm chủng đến nay vẫn chưa nắm được quy trình.
Cũng như chưa nhận thức được việc phải sử dụng căn cước công dân, dẫn đến thiếu hoặc sai sót thông tin.
Theo đại diện Cục Công nghệ Thông tin đến nay, việc chuẩn bị cấp hộ chiếu vaccine cơ bản đã hoàn thành.
Người dân đã tiêm chủng, khai báo chính xác thông tin và được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu trên hệ thống.
Xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine và không phải thực hiện thủ tục gì thêm.
Hộ chiếu vaccine sẽ được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
pc covid hoặc khi người dân tra cứu thông tin trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Những người dân chưa được cấp hộ chiếu vaccine do thiếu hoặc sai thông tin.
Cần liên hệ với cơ sở tiêm chủng để được bổ sung và cập nhật.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Tuấn yêu cầu các cơ sở tiêm chủng bắt đầu ký số chứng nhận tiêm vaccine COVID-19 từ ngày 8 tháng 4.
Đây là cơ sở phục vụ kế hoạch dự kiến từ ngày 15 tháng 4.
Bộ Y tế sẽ bắt đầu cấp hộ chiếu vaccine COVID-19 cho người dân.